Kính thưa quý vị, mới đây một người đàn ông đã bị lực lượng chức năng tạm giữ phương tiện.
Do vi phạm nồng độ cồn. Tuy nhiên thì người này không chấp hành các cái hình thức xử phạt.
Và sau nhiều lần nhờ người thân xin xe không được thì người này đã tìm cách tự tử.
May mắn là lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã thuyết phục và can ngăn kịp thời.
Theo đó, từ 19 h đến 22 h ngày 10 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên quốc lộ 51.
Trong các tài xế vi phạm có trường hợp một tài xế 47 tuổi ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Điều khiển ô tô vi phạm nồng độ cồn. Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Thì tài xế không ký vào biên bản, đồng thời liên tục gọi điện thoại cho nhiều người.
Sau đó tài xế có biểu hiện không bình thường, nhiều lần tìm cách chạy ra quốc lộ 51 để tự tử.
May mắn lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu kịp thời ngăn cản và thuyết phục tài xế.